Các quốc gia đang nỗ lực điều tra biến chủng mới được cho là có nhiều đột biến nhất của virus SARS-CoV-2.
Để ngăn chặn nguy cơ dịch bùng phát.
Các nhà khoa học Nam Phi đang làm việc với tốc độ nhanh như chớp để xác định xem biến chủng virus SARS-CoV-2 mới.
Được gọi là B.1.1.529 có thể lây lan nhanh đến mức nào và liệu có kháng vaccine COVID-19 hay không.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết nhóm làm việc của WHO về quá trình đột biến của virus sẽ xem xét để quyết định.
Liệu B.1.1.529 được xếp vào nhóm biến chủng đáng quan tâm hay đáng lo ngại?
Sau đó WHO sẽ đặt tên cho biến chủng theo bảng chữ cái Hy Lạp.
Các nhà chức trách Anh ngày 25 tháng 11 gọi B.1.1.529 là biến chủng tồi tệ nhất.
Theo các nhà khoa học, biến chủng B.1.1.529 có tới 32 đột biến trong protein gai.
Các đột biến ở protein gai.
Có thể làm thay đổi khả năng của virus truyền bệnh cho các tế bào cơ thể người và lây lan.
Hoặc cũng có thể làm cho các tế bào miễn dịch khó tấn công lại mầm bệnh.
Với 32 đột biến, B.1.1.529 được phát hiện là biến chủng nhiều đột biến nhất từ trước đến nay của virus SARS-CoV-2.
Nhà dịch tễ học Neil Ferguson tại trường Imperial College London nói rằng B.1.1.529 có số lượng đột biến chưa từng có.
Và dẫn đến sự gia tăng nhanh chóng số ca nhiễm gần đây ở Nam Phi.
Biến chủng B.1.1.529 lần đầu tiên được phát hiện ở Botswana vào ngày 11 tháng 11, nơi có 3 ca nhiễm đã được giải trình tự gen.
Sáu ca nhiễm khác được ghi nhận ở Nam Phi và một ca nhiễm ở Hồng Kông là du khách trở về từ Nam Phi.
Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joey Phaahla cho biết biến chủng mới là mối lo ngại nghiêm trọng.
Là nguyên nhân khiến số ca mắc COVID-19 hàng ngày tăng theo cấp số nhân, biến nó trở thành một mối đe dọa lớn.
Ngoài Nam Phi, Anh cũng đang vào cuộc điều tra biến chủng.
Giám đốc điều hành cơ quan an ninh y tế Anh Jenny Harris cho biết đây là biến chủng đáng lo ngại nhất.
Mà nước này từng gặp phải cho đến nay và các cuộc nghiên cứu khẩn cấp đang được tiến hành.
Để tìm hiểu thêm về khả năng lây nhiễm, mức độ nghiêm trọng và khả năng thích ứng với vaccine của nó.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới.
Giới chuyên gia đã vào cuộc giải mã hiện tượng số ca COVID-19 đột ngột giảm mạnh khó hiểu ở Nhật Bản gần đây.
Trong số đó có giả thuyết virus biến đổi quá nhiều đến mức tự diệt.
Những tuần gần đây, số ca COVID-19 ở Nhật Bản bất ngờ giảm mạnh.
Một xu hướng khác hẳn so với làn sóng mới bùng phát ở châu Âu và một số nước khác trong khu vực.
Hôm 23 tháng 11, cả quốc gia 125 triệu dân này thậm chí chỉ ghi nhận 107 ca nhiễm mới.
Con số này quá thấp so với 26.000 ca ghi nhận hôm 20 tháng 8.
Đỉnh lây nhiễm trong làn sóng COVID-19 thứ năm ở Nhật Bản.
Mức trung bình hơn 21.000 ca một ngày ở giai đoạn đó.
Số ca tử vong do COVID-19 cũng giảm mạnh.
Hôm 24 tháng 11, Nhật Bản chỉ có một ca tử vong, so với 89 ca hôm 8 tháng 9.
Đến nay, Nhật Bản ghi nhận hơn 18.000 người chết vì đại dịch này.
Nhận định về hiện tượng giảm đột ngột này, ông Inturo Inoue, giáo sư thuộc Viện Di truyền Quốc gia Nhật Bản.
Đưa ra một giả thuyết liên quan đến chính sự biến đổi của Delta.
Cụ thể là bộ gen của virus SARS-CoV-2 thay đổi.
Với tốc độ khoảng 2 đột biến mỗi tháng.
Theo ông Inoue, biến chủng Delta ở Nhật Bản đã tích lũy quá nhiều đột biến.
Đối với các protein phi cấu trúc có khả năng sửa lỗi của virus này lên NSP14.
Kết quả là virus phải vất vả để sửa lỗi theo thời gian.
Cuối cùng dẫn đến hiện tượng tự diệt.
Ông Inoue cũng đưa ra giả thuyết với ban cố vấn của chính phủ Nhật Bản hồi đầu tháng.
Ông Tateda nói, một câu hỏi là tại sao nó không xảy ra sớm hơn.
vì lỗi ở bộ gen của virus sars cov hai
Của virus đã xuất hiện ở làn sóng thứ ba hồi tháng 1 năm nay.
Hơn nữa, lỗi này cũng đã được ghi nhận ở một số quốc gia châu Á khác.
Trong đó có Hàn Quốc, Thái Lan.
Nhưng vì sao tác động của nó chỉ thấy ở Nhật Bản?
Theo ông Tateda, độ phủ vaccine COVID-19 cao là yếu tố then chốt.
Nhật Bản đã tiêm chủng hơn 196 triệu liều vaccine COVID-19.
Gần 78% dân số trưởng thành đã được tiêm đủ hai mũi.
Tất nhiên, ông nhấn mạnh, đó không phải là yếu tố duy nhất.
Bởi Hàn Quốc cũng đã tiêm chủng đầy đủ.
Cho khoảng 79% dân số.
Nhưng COVID-19 đang tiếp tục bùng phát mạnh trở lại ở nước này.
Nhiều chuyên gia cũng chung quan điểm rằng Nhật Bản chưa thể thoát đại dịch.
Đặc biệt là khi virus tiếp tục biến đổi.
Hiện tại giới khoa học bày tỏ lo ngại về sự xuất hiện của biến chủng B.1.
Từ Nam Phi, chứa tới 32 đột biến.
Biến chủng B.1.1.529 đã được phát hiện ở hơn 100 trường hợp trên thế giới.
Chủ yếu ở Nam Phi.
Các nhà khoa học có thể phải mất.
Vài tuần nữa để xác định liệu bất thường về số lượng đột biến.
Có làm cho B.1.1.529 dễ lây lan hay dễ kháng vaccine hơn không?
Vậy đứng trước thách thức này, Việt Nam có cửa để có cơ hội sản xuất thuốc điều trị COVID-19 hay không?
Vẫn là điều trăn trở lớn.
Được biết, thuốc kháng virus Monopiravir từ tháng 8 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước sử dụng loại thuốc này.
Cho điều trị f nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị F của tp hcm, Bộ Y tế vừa cấp phát cho tp hcm thêm 5.000 liều thuốc Monupiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monupiravir và thuốc Parklovid.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị F0 của tp hcm, Bộ Y tế vừa cấp phát cho tp hcm thêm 5.000 liều thuốc Monupiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monopiravir, Bộ Y tế đã cấp 110.000 liều.
Gồm 50.000 liều Monupiravir.
400 mg Stella Việt Nam và 60.000 liều Monopiravir 200 mg Ostimus Ấn Độ.
Bộ Y tế mới đây cũng công bố các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình thí điểm điều trị.
Có kiểm soát thuốc Monopiravir cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai.
Tại 22 tỉnh thành phố, cho thấy thuốc có tính an toàn cao, dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt.
Về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị.
Với tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 5 ngày âm tính.
Hoặc dương tính với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30, từ 72,1% đến 99,9%.
Tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm RT-PCR sau 14 ngày âm tính.
Hoặc dương tính với giá trị CT lớn hơn bằng 30, gần 100%.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp, từ
tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm rt pcr sau mười năm một đến sáu
Và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 mới nhất.
Phiên bản 7 do Bộ Y tế ban hành ngày 6 tháng 10 có hướng dẫn cụ thể với ba loại thuốc.
Thuốc kháng thể virus, thuốc ức chế interleukin 6 trong điều trị.
Vâng, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi, ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế trong thời gian qua.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Bằng đội ngũ phóng viên và biên tập viên thường trú trên các tỉnh thành.
Chắc chắn kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ không làm quý vị thất vọng.
Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những tin tức nóng nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.